Chúng ta có nhiều những cái nguyên nhân dẫn đến việc là trẻ bị rối loạn tiêu hóa.
Và như lúc nãy Phó Giáo sư Thúy cũng có nhắc đến cái tình trạng là.
Nếu mà do bệnh lý khác thì chắc là cái hướng điều trị nó cũng sẽ khác.
Nhờ Phó giáo sư Nguyễn Thị Diệu, Nguyễn Thị Việt Hà, chị có thể xử trí, đưa ra cái cách xử trí cho từng trường hợp được không ạ?
Tức là ví dụ như trong bệnh lý thì chúng ta xử trí ra sao, chữa trị ra sao.
Còn trong trường hợp mà chúng ta phải thay đổi về chế độ ăn uống, chế độ sinh hoạt, nuôi nấng.
Thì các bác sĩ sẽ làm như thế nào với con?
Để phòng các bệnh lý mà rối loạn tiêu hóa thì cái mà mình mong muốn là con mình có một cái đường ruột khỏe mạnh.
Một cái đường tiêu hóa khỏe mạnh.
Vậy thì một cái đường tiêu hóa thế nào thì nó sẽ khỏe mạnh được?
Đầu tiên là xuất phát từ các bà mẹ khi mà chuẩn bị mang thai.
Thì mình phải chuẩn bị một cái sức khỏe cho mình tốt.
Vì nếu mình có một cái sức khỏe tốt, mình được cung cấp đầy đủ các vitamin, các yếu tố vi lượng.
Và mình được chăm sóc sức khỏe tốt.
Mình không bị các cái bệnh lý lây nhiễm, đặc biệt là những cái nhiễm virus.
Trong giai đoạn 3 năm đầu của cái quá trình 3 tháng đầu của thai kỳ.
Thì con mình sinh ra cái đường tiêu hóa nó đã hoàn hảo hơn rồi.
Vì đấy là cái giai đoạn để hình thành cái đường tiêu hóa.
Thế rồi khi mà bé sinh ra thì cái cách thứ hai để mình bảo vệ đường tiêu hóa.
Thì như tiến sĩ Nga đã nói từ lúc trước.
Đó là mình phải nuôi con bằng sữa mẹ hoàn toàn trong 6 tháng đầu.
Còn trong trường hợp mà mình không thể nuôi con được bằng sữa mẹ.
Mà mình phải dùng các cái dòng sữa công thức.
Thì mình cũng nên có những cái tư vấn của nhân viên y tế.
Để mình chọn cái sữa công thức như thế nào cho nó phù hợp cho em bé.
Mình cho bé ăn dặm vào đúng cái độ tuổi phù hợp lúc 6 tuổi, 6 tháng tuổi.
Và cũng phải tập ăn từ từ để các con quen.
Và để mình nhận biết được những thức ăn nào phù hợp đối với con.
Đấy là những cái việc mà liên quan đến cái chuyện chăm sóc của mình.
Cái việc thứ hai mà để cho cái đường tiêu hóa nó khỏe mạnh.
Đó là mình phải sử dụng thuốc hợp lý.
Bởi vì vừa nãy Phó Giáo sư Thúy có nói.
Là đường tiêu hóa là cái nơi mà để khởi đầu cho cái hệ miễn dịch khỏe mạnh.
Bởi vì 80% các tế bào miễn dịch nằm ở trên đường tiêu hóa.
Và nếu như mà mình không phải sử dụng thuốc.
Nếu như cái hệ vi sinh đường ruột của con mình khỏe mạnh.
Thì chắc chắn cái đường tiêu hóa của con mình nó cũng khỏe mạnh.
Và chính vì như vậy thì nó sẽ đỡ bệnh hơn.
Vậy thì cái việc mà các cha mẹ hiện nay.
Thì người ta cũng do quan điểm của người ta sai.
Trong cái vấn đề người ta điều trị.
Ví dụ cứ sốt là phải uống kháng sinh.
Chảy mũi ho là phải uống kháng sinh.
Hoặc là ví dụ tiêu chảy thôi là phải uống kháng sinh.
Người ta tự chủ động cái việc mà cho dùng kháng sinh rất là sớm.
Thì đấy là người ta đã làm cho cái đường tiêu hóa của con người ta nó bị yếu đi rồi.
Vậy thì cái việc mà chúng ta phải sử dụng thuốc.
Nó sẽ phải hoàn toàn theo cái khuyến cáo của bác sĩ.
Như vậy là hoàn toàn ở cái phương diện về mặt cộng đồng mà mình chăm sóc được.
Còn khi mà bé mà đã được kê các thuốc điều trị theo hướng của bác sĩ rồi.
Thì mình cũng phải theo dõi những cái tác dụng không mong muốn của các thuốc đó.
Tôi lấy ví dụ như bác sĩ kê cho em bé một cái thuốc kháng sinh để điều trị một cái bệnh lý nhiễm khuẩn gì đó.
Mà khi bé xuất hiện những triệu chứng tiêu chảy.
Thì mình lại phải thông báo lại với bác sĩ.
Để cái người ta điều chỉnh cái thuốc kháng sinh mình sử dụng.
Hoặc người ta hỗ trợ mình cho cái đường tiêu hóa được nó được tốt.
Chứ mình tránh trường hợp mà mình cứ tự mình dùng.
Rồi mình không được cái nọ, mình đẩy, mình chuyển qua cái kia.
Thì cái đấy nó rất là nguy hiểm ở cái phương diện mà chăm sóc.
Thế còn khi mà các bé mà có những cái triệu chứng.
Ví dụ nôn, mức độ nôn nó nặng.
Hoặc là bỏ ăn, hoặc là bé đau bụng nhiều.
Hoặc bé bị tiêu chảy, hoặc bé bị táo bón.
Thì trong trường hợp đấy là một trong những biểu hiện của rối loạn tiêu hóa.
Thì bé sẽ phải đến khám bác sĩ.
Để bác sĩ quyết định là bạn này bị tiêu chảy, bạn kia bị táo bón.
Bạn kia bị trào ngược.
Bác sĩ sẽ đưa ra những cái thuốc hợp lý.
Cũng như là những cái lời khuyên hợp lý cho cha mẹ để chăm sóc.
Thì tôi nghĩ là có thể mình cũng đảm bảo được cái sức khỏe của cho em bé.
Cũng như là tránh được các cái biến chứng.
Mà nếu chẳng may những cái vấn đề đấy nó xảy ra.
Và cha mẹ cũng nhất thiết là phải cần đến cái sự bình tĩnh, đúng không ạ?
Cũng không nên vội vàng cuống quýt.
Vì là điều trị rối loạn tiêu hóa cho trẻ con này.
Theo tôi thấy thì nó cũng là một cái quá trình.
Chứ không thể ngay và luôn được, phải từ từ.